Đã có bài viết chung quanh vấn đề này. Để chủ động phòng tránh, Hiệp hội Du lịch Việt Nam khuyến cáo người dân trong nước không đi du lịch đến những nơi đang có dịch.
Đồng thời đề nghị các hãng lữ hành quốc tế hạn chế đón khách từ các vùng có dịch vào Việt Nam.
Tuy nhiên, với thực trạng dịch bệnh đã và đang lan nhanh và mạnh tới hơn 100 quốc gia vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Vẫn báo động nguy cơ lây nhiễm, không loại trừ qua con đường du lịch và đòi hỏi Việt Nam phải tiếp tục có những biện pháp mạnh mẽ.
Quyết liệt hơn nữa, việc đo thân nhiệt và khai báo y tế với khách nhập cảnh chỉ là giải pháp tình thế.
Trong gần 10 ngày qua, các cán bộ y tế của thành phố Hà Nội đã bước vào giai đoạn mới của cuộc chiến chống COVID-19.
Cam go, khó khăn, vất vả hơn nhiều so với giai đoạn đầu.
Song vượt lên trên hết, các chiến sĩ áo trắng vẫn nỗ lực ngày đêm với tinh thần chống dịch như chống giặc để giữ an toàn cho sức khỏe của nhân dân.
Hầu hết tất cả các bác sĩ đều phải tự thu xếp công việc gia đình ổn thỏa.
Để bước vào cuộc chiến căng mình chống dịch, thậm chí là phải cách ly hoàn toàn với người thân.
Các bệnh viện thì chuẩn bị đầy đủ các trang thiết bị y tế để phục vụ cách ly, sẵn sàng đáp ứng diễn biến mới của dịch bệnh.
Hiện diễn biến dịch COVID-19 hết sức phức tạp, các bác sĩ khuyến cáo người dân không nên hoang mang, lo lắng, cần.
Cần tin tưởng vào những biện pháp chống dịch mà cả nước nói chung và thủ đô nói riêng đang thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, kể từ khi dịch bùng phát đến nay, các trang thương mại điện tử tăng trưởng ít nhất 20%.
So với những tháng cuối năm 2019, cá biệt một số trang có mức tăng trưởng lên đến 150% so với ngày thường.
Báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài viết Thói quen mua sắm thời Corona chuyển lên mạng.
Dịch COVID-19 đang làm người tiêu dùng thay đổi thói quen mua sắm.
Việc hạn chế đi đến chỗ đông người đã đem lại cơ hội lớn cho kênh mua sắm online đặt hàng từ nhà.
Nắm bắt được tâm lý này của các tập đoàn siêu thị lớn, các cửa hàng bán lẻ đã chuẩn bị đầy đủ những mặt hàng.
Tiêu dùng đa dạng, phong phú để phục vụ cho người dân.
Tuy nhiên, một số mặt hàng thực phẩm, chất lượng hàng hóa bán online vẫn chưa thực sự được kiểm soát chặt chẽ.
Khiến cho người tiêu dùng vẫn chưa an tâm.